Tại Quảng Nam thì vừa diễn ra diễn đàn khuyến nông và khuyến công với chuyên đề phát triển các mô hình tổ đội tàu liên kết khai thác xa bờ khu vực miền Trung.
Tại diễn đàn này, nhiều ý kiến cho rằng để các tổ đội tàu liên kết trên biển hoạt động có hiệu quả, nhà nước cần có chính sách hỗ trợ và có các cơ chế hoạt động cụ thể, rõ ràng.
Những năm gần đây, mô hình tổ đội liên kết khai thác xa bờ khu vực miền Trung được hình thành ngày càng nhiều.
Đến nay, các địa phương trong khu vực đã thành lập được hơn 1.230 tổ đội đoàn kết trên biển, chiếm 33% so với cả nước.
Tại tỉnh Quảng Nam đã có 136 tổ đội với 971 tàu và 7.800 lao động tham gia. Bước đầu các tổ đội đoàn kết này hoạt động khá hiệu quả.
Từ khi có nguồn vốn hỗ trợ của chính phủ, ngư dân ở khu vực miền Trung mạnh dạn đóng tàu công suất lớn để vươn khơi. Số lượng tàu lớn hơn 90 mã lực đã tăng rất mạnh.
Tính đến năm 2015, các tỉnh ở khu vực miền Trung có gần 9.700 tàu, tăng 13,4 lần so với thời điểm năm 2000.
Nhờ có tàu công suất lớn, ngư dân có thể an tâm đánh bắt ở ngư trường lớn.
Trong thời gian vừa qua, đội tàu khai thác xa bờ chúng ta tăng rất là nhanh.
từ một tàu trong giai đoạn năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy một nghìn chín trăm chín mươi tám đến nay chúng ta có khoảng ba mươi tàu khai thác xa bờ
Cái đội tàu khai thác xa bờ thì ở một cái ngư trường biển xa và rất nhiều yếu tố rủi ro, cho nên là một người chỉ là một con mắt trên biển.
Khi chúng ta có nhiều người, có 100 tổ đội, có 10 tàu chẳng hạn, thì chúng ta sẽ có 10 con mắt trên biển.
Và 10 con mắt đó được thông tin với nhau, liên kết với nhau, có thể là chúng ta sẽ cung cấp đầy đủ các thông tin về tình hình thời tiết, ngư trường cũng như là các cái hiểm họa đang rình rập.
Sự hình thành các tổ đội tàu liên kết không chỉ mang lại hiệu quả trong khai thác thủy sản.
Mà còn làm tốt công tác cứu hộ cứu nạn khi gặp sự cố về thiên tai trên biển, tạo nên sức mạnh của cộng đồng, sức mạnh tập thể đối với việc khai thác thủy hải sản.
Liên kết các tổ đội, các hợp tác xã, các nhóm tổ đội đoàn kết trên biển là hết sức cần thiết.
Bà con có thể tương trợ giúp đỡ lẫn nhau những cái lúc mà gặp hoạn nạn.
Đặc biệt là trong quá trình an ninh trên biển phức tạp như tàu nước ngoài đâm chìm, thế rồi là cướp giật lưới rồi hải sản khai thác được.
Cho nên tốt nhất vẫn là cái phương pháp mà thành lập các tổ đội để liên kết lại với nhau, để giúp đỡ lẫn nhau thì phần nào khắc phục được những cái rủi ro rất lớn.
Trong khi tình hình thời tiết diễn biến ngày càng phức tạp và Biển Đông có nhiều bất ổn.
Thì việc thành lập các tổ đội tàu khai thác xa bờ hết sức cần thiết và cấp bách.
Tuy nhiên, để các tổ đội tàu liên kết trên biển phát huy hiệu quả, các cấp ngành ở trung ương và địa phương cần quan tâm chỉ đạo.
Hỗ trợ để các tổ, đội tàu liên kết của ngư dân vừa khai thác đạt hiệu quả cao, vừa góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.